Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, cho ý kiến về các nội dung liên quan đến kinh tế xã hội tại phiên họp thứ 23.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sáng nay, các đại biểu đánh giá trong bối cảnh tình hình thế giới.
Và trong nước đối mặt với khó khăn, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Đã có những quyết sách kịp thời giúp tình hình kinh tế xã hội tiếp tục xu hướng phục hồi tích cực.
Bên cạnh đó, cải cách tiền lương cũng là vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định cho biết.
Theo kế hoạch của Trung ương thông qua và Quốc hội, Chính phủ cũng có kế hoạch.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 sẽ tiến hành thực hiện cải cách tiền lương.
Phó Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh lần điều chỉnh này mang tính chất cải cách.
Không chỉ là điều chỉnh lương, không chỉ là tăng lương, tăng thu nhập.
Mà theo nghị quyết số 27, cải cách tiền lương gắn với nâng cao chất lượng.
Và trách nhiệm của đội ngũ cán bộ công chức.
Thì hai cái việc này phải đi liền với nhau chứ không phải là do điều kiện nó khó.
Đời sống nó khó thì tăng ít tiền để làm, mà cái này là điều chỉnh tiền lương.
Gắn với vị trí việc làm và gắn với tăng cường trách nhiệm, kỷ luật, kỷ cương.
Và vị trí việc làm của cán bộ công chức.
Cho nên là cũng phải tiến hành là rà soát, sắp xếp lại cán bộ công chức.
Những người mà không thiếu tinh thần trách nhiệm rồi làm việc cầm chừng.
Rồi đùn đẩy né tránh là cũng phải là có cái biện pháp xử lý.
Thậm chí người vi phạm yếu năng lực đưa ra khỏi bộ máy.
Cái này cũng là phải làm cả hai mặt chứ không chỉ là cải cách tiền lương không.
Cũng cần phải quan tâm đến cái việc mà trong cái thực hiện này.
Thì có phải đảm bảo tương đối phù hợp về bảo đảm giữa thu nhập.
Cho đối tượng là cho cán bộ cơ sở giữa các ngành lĩnh vực tương đồng.
Giữa nhiệm vụ và trách nhiệm để làm sao là khi cải cách tiền lương.
Cán bộ cơ sở, cán bộ họ thu nhập.
Từ cái tiền lương mới này với nhiệm vụ của họ được giao.
Nó phải phù hợp và nó tương đồng.
Tránh có nơi thì có chỗ thì công việc thì cái thu nhập nó sẽ cao hơn.
Nhưng cái chỗ thu nhập nó thấp hơn nhưng mà nhiệm vụ thì vẫn phải thực hiện như nhau.
Cho ý kiến vào báo cáo, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Lê Thị Nga nhấn mạnh.
Một số vấn đề cần quan tâm về lĩnh vực an ninh trật tự.
Bà cho rằng cháy nổ lâu nay vẫn diễn biến phức tạp.
Vụ cháy trung cư mini ở Hà Nội thể hiện còn sơ hở trong phòng cháy.
Rất còn sơ hở trong cái.
Thường là cứ mỗi một vụ cháy xảy ra.
Để sau đó chúng ta lại rà soát về cái lĩnh vực đấy.
Ví dụ như là cháy karaoke.
Thì sau đó là có hàng loạt các cái chỉ thị.
Về rà soát các cái tụ điểm karaoke.
Bây giờ cháy chung cư mini.
Thì chúng ta lại rà soát về chung cư mini.
Thì chúng tôi cho rằng là.
Không chỉ cháy chung cư mini.
Mà đối với các cái chung cư cao tầng.
Mà khi xảy ra cháy thì hậu quả cũng sẽ khôn lường.
Cũng không dễ mà thoát được.
Thì chúng tôi đề nghị là.
Trước năm 2000 trước khóa.
Thì khóa 14 thì Quốc hội cũng đã có.
Một cái cuộc giám sát rất là lớn.
Về phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng tôi đề nghị Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Giúp cho Quốc hội kiểm tra lại.
Cái nghị quyết về phòng cháy.
Nghị quyết về giám sát phòng cháy chữa cháy.
Để kiểm tra lại và đề xuất Chính phủ.
Để tăng cường thực hiện các giải pháp.
Mà Quốc hội đã đề ra trong nghị quyết. Cái quản lý cái lĩnh vực này.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp cũng lưu ý.
Tình trạng lừa đảo qua mạng xã.
Hội diễn ra hàng ngày.
Với số người bị lừa đảo rất lớn.
Do đó cần tăng cường quản lý mạng xã hội.
Cảnh báo để người dân biết phòng ngừa.
Bên cạnh đó, hành vi xâm hại và bắt cóc trẻ em.
Gây bức xúc nên cần tăng cường quản lý.
Và xử lý nghiêm minh.
Bà Lê Thị Nga cũng phản ánh thực trạng.
Sử dụng bóng cười, thuốc lá điện tử.
Trộn chất ma túy trong thanh thiếu niên và học sinh.
Cho ý kiến tại phiên họp.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Đề nghị các cơ quan tiếp tục rà soát.
Gạn đục khơi trong, làm nổi bật các kết quả đạt được.
Để thấy được nỗ lực của các cơ quan.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Chủ tịch Quốc hội lưu ý trong thời gian tới.
Tinh thần là phải phấn đấu quyết liệt.
Hoàn thành cao nhất các nhiệm vụ chỉ tiêu.
Của năm 2023, hoàn thành toàn diện.
Kế hoạch năm 2024, góp phần.
Hoàn thiện nhiệm vụ của cả nhiệm kỳ.
Chính phủ cần tập trung giải quyết vấn đề.
Ngắn hạn cấp bách trước mắt mà nghị quyết.
Kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Các kết luận của Trung ương, của Bộ Chính trị.
Đã chỉ rõ, đồng thời phải gắn.
Với các mục tiêu dài hạn như cơ cấu lại.
Nền kinh tế, nâng cao năng suất chất lượng.
Hiệu quả cạnh tranh nền kinh tế.
Các mục tiêu phát triển lâu dài.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Trung ương Hội Liên hiệp.
Phụ nữ Việt Nam về việc thống nhất các nội dung.
Trong triển khai thực hiện chuyển đổi mô hình.
Tổ chức hoạt động của hội phụ nữ các cấp.
Trong Công an Nhân dân. Tham dự buổi làm việc.
Có bà Tôn Ngọc Hạnh, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đều khẳng định.
Vị trí, vai trò và những đóng góp.
Quan trọng của các cấp hội phụ nữ công an nhân dân.
Trong nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng, đồng thời cũng.
Chỉ ra nhiều khó khăn vướng mắc trong quá trình.
Triển khai thực hiện mô hình theo đề án.
Số 19 của Bộ Công an về việc tiếp tục.
Kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của.
Công an đơn vị địa phương tinh gọn mạnh.
Trong đó có nội dung về mô hình của các.
Tổ chức quần chúng thuộc công an đơn vị địa phương.
Và đề ra những phương hướng giải quyết.
Trong thời gian tới. Phát biểu tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nêu rõ.
Trong quá trình triển khai thực hiện chuyển đổi mô hình.
Ban chấp hành Hội Phụ nữ thành Ban Phụ nữ.
Ban thanh niên, ban công đoàn từ cấp trên.
Trực tiếp cơ sở trở lên trong Công an Nhân dân.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp.
Tổng hợp các vấn đề khó khăn tác động đến.
Việc bảo đảm tính liên tục trong công tác.
Lãnh đạo chỉ đạo, đồng chí Thứ trưởng đề nghị.
Sau chương trình làm việc, Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị tiếp tục phối hợp với các đơn vị.
Chức năng của Bộ Công an và Trung ương Hội.
Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam nắm tình hình.
Và báo cáo đề xuất Ban Thường vụ Đảng ủy.
Công an Trung ương, Đoàn Chủ tịch Trung ương Hội.
Giải quyết những khó khăn vướng mắt.
Kịp thời bảo đảm hoạt động đúng điều lệ.
Và phù hợp với tính chất đặc điểm của lực lượng công an.
Vào chiều ngày hôm nay tại tỉnh Hà Nam.
Công an tỉnh Hà Nam chủ trì tổ chức.
Buổi diễn tập thực binh chống khủng bố.
Tấn công mạng, giải quyết tập trung đông người.
Gây rối an ninh trật tự, dẹp bạo loạn.
Đánh khủng bố giải cứu con tin.
Giả phá bom mìn, xử lý chất nổ.
Cứu nạn cứu hộ. Đây là nội dung.
Nằm trong chương trình diễn tập khu vực phòng thủ.
Tỉnh Hà Nam năm 2000.
Cuộc diễn tập gồm 3 nội dung.
Trong đó có diễn tập giải quyết.
Tình huống tập trung đông người, phá rối.
An ninh trật tự, dẹp trừ bạo loạn.
Đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin.
Chữa cháy, cứu nạn cứu hộ với sự tham gia.
Của hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng công an xã cùng các tầng lớp nhân dân.
Trên địa bàn với các tình huống giả định.
Sát với thực tiễn, lực lượng công an.
Tỉnh Hà Nam, các đơn vị liên quan đã.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, hoàn thành.
Tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đặt ra, đảm bảo.
Đầy đủ các yêu cầu về chính trị, nghiệp vụ.
Pháp luật, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Về người, vũ khí, phương tiện.
Cùng với đó, các phần xử lý tình huống diễn tập.
Thực binh được tổ chức chỉ huy điều hành.
Linh hoạt, đúng nguyên tắc, buổi diễn tập thực binh.
Nhằm nâng cao khả năng lãnh đạo điều hành.
Của các cấp lãnh đạo chỉ huy của lực lượng công an.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, tăng cường.
Khả năng phối hợp hiệp đồng, sẵn sàng chiến đấu.
Xử lý các tình huống, giữ vững an ninh.
Chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, tại buổi họp báo thường kỳ diễn ra.
Vào ngày 5 tháng 10 vừa qua của Bộ Ngoại giao.
Có một vụ việc hoàn toàn không liên quan.
Tới lĩnh vực đối ngoại đã được báo nước ngoài nêu ra.
Đó là việc hai đối tượng vi phạm pháp luật Việt Nam.
Vì trốn thuế và chiếm đoạt tài liệu.
Của cơ quan tổ chức đã và đang được.
Cơ quan chức năng xử lý.
Điều đáng nói là những đối tượng này lại được đặt cho.
Danh xưng là các nhà hoạt động môi trường.
Và hướng lái thành vấn đề bảo vệ môi trường.
Chi tiết có trong phần trình bày của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây. Kính chào quý vị khán giả. Cuối tháng 9 vừa qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Hoàng Thị Minh Hồng, giám đốc Trung tâm Hành động và Liên kết vì Môi trường và Phát triển Việt Nam, 3 năm tù về tội trốn thuế.
của biên tập viên nam hà ngay sau đây